Trong ngày thần tài mùng 10 Tết, tính tới 8 giờ 30 phút, giá vàng giảm nhẹ so với mở cửa đầu ngày.
Giá vàng miếng trong nước được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết ở mức 44 triệu đồng một lượng mua vào và 45 triệu đồng một lượng bán ra, giảm 150.000 đồng ở chiều mua vào.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC ở mức 44,1 triệu đồng một lượng mua vào và 44,82 triệu đồng một lượng bán ra tại Hà Nội.
Tại Bảo Tín Minh Châu, giá vàng Rồng vàng Thăng Long bán ra ở mức 44,8 triệu đồng một lượng, mua vào ở mức 43,95 triệu đồng một lượng.
Giá vàng SJC giao dịch ở mức 44,8 triệu đồng một lượng bán ra và mua vào ở mức 44,1 triệu đồng một lượng.